Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội vừa cứu hộ cứu nạn một nạn nhân 18 tuổi.
Rơi từ tầng 11 trung cư 16B Nguyễn Thái Học, quận Hà Đông xuống mái tôn tầng 2 của nhà dân.
Chiều nay ngày mùng 1 Tết, nhận tin báo cứu nạn cứu hộ một nạn nhân rơi từ tầng 11 trung cư 16B Nguyễn Thái Học, quận Hà Đông.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 4 nhanh chóng xuất một xe cứu nạn cứu hộ.
Cùng 6 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường sơ cấp cứu cho nạn nhân, đưa nạn nhân từ tầng 2 xuống mặt đất.
Bàn giao nạn nhân cho lực lượng y tế. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.
Trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết, toàn quốc xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông, làm chết 11 người và 16 người bị thương.
Thông tin vừa được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong đó giao thông đường bộ xảy ra 16 vụ tai nạn làm chết 10 người và 16 người bị thương.
Giao thông đường sắt xảy ra một vụ khiến một người tử vong.
Về xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện lập biên bản xử phạt 2.091 trường hợp.
Phạt tiền hơn 4 tỷ đồng.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn, lực lượng chức năng đã xử lý 729 trường hợp, so với cùng kỳ năm ngoái tăng 524 trường hợp.
Ngay trong đêm giao thừa, lực lượng công an Nghệ An đã phát hiện xử lý 90 vụ.
chín mươi một đối tượng vi phạm
Pháp luật về pháo, trong đó 71 đối tượng vi phạm vì sử dụng pháo trái phép.
Tất cả các trường hợp có hành vi vi phạm về pháo đều bị tạm giữ theo quy định của pháp luật để phục vụ công tác phân loại.
Lập hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định, đồng thời để săn đe, giáo dục, phòng ngừa tái diễn hành vi vi phạm.
Đặc biệt trong đêm giao thừa, hàng nghìn lượt cán bộ công an Nghệ An đã có mặt tại các bản, thôn, xóm, khối phố.
Vừa nắm tình hình, vừa tuyên truyền vận động nhân dân không vi phạm pháp luật về pháo.
Nhằm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho công dân chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Lực lượng công an Hà Nam từ tỉnh đến cơ sở đã chủ động xây dựng kế hoạch, tập trung lực lượng, tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Tại các trụ sở và thành lập các tổ công tác lưu động đến từng xã, phường, thị trấn để tiếp nhận yêu cầu làm căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử cho công dân vào tất cả các ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023. Kết quả trong 2 ngày 29 và 30 tháng Chạp, các lực lượng chức năng đã thu nhận trên
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 1, 2 cho công dân với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lúc dân cần, lúc.
Phấn đấu. Từ những người lính cho đến các đồng chí sĩ quan lãnh đạo các cấp phải thật sự gương mẫu đi đầu, tiên phong trong mọi nhiệm vụ, bám trụ địa bàn, công việc, không để xảy ra bất kỳ sai sót nào, trong bất kỳ hoàn cảnh nào cũng hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao. Cũng trong buổi sáng nay, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm, chúc Tết, kiểm tra trực chỉ huy chiến đấu tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an. Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trực tiếp kiểm tra trung tâm chỉ huy của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đánh giá cao và biểu dương những thành tích đóng góp của phòng bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị đơn vị tiếp tục bám sát vào nghị quyết chương trình công tác của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Tư lệnh Cảnh vệ trong năm 2023, đặc biệt là những nội dung đổi mới trong sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ 2000.
Tập trung triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 NQTVK của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán, dịp để gia đình đoàn viên, khởi đầu cho một năm mới vạn sự tốt lành.
Những ngày này, người người nhà nhà đang háo hức chào đón năm mới, gặp gỡ, sum họp bên gia đình, người thân.
Nhưng có những người, Tết với họ là trực chiến, là nhiệm vụ tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo cho nhân dân một cái Tết bình yên.
Họ là các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ.
Sau đây là ghi nhận tại Công an tỉnh Quảng Ninh trong ngày đầu năm mới.
Đảm bảo sự yên vui cho nhân dân trong những ngày Tết.
Để cho nhân dân được yên tâm, vui vẻ vui xuân đón Tết.
Nó vừa là cái trách nhiệm, vừa là cái niềm vinh dự của những người chiến sĩ công an.
Nhất là những người chiến sĩ làm công tác trọng án của chúng tôi.
Để làm tốt những công tác này thì những ngày Tết này chúng tôi gần như 100% quân số của cán bộ chiến sĩ ở trong đội luôn bám địa bàn, bám đơn vị, đảm bảo quân số trực.
Bản thân tôi thì có 20 năm công tác trong ngành và cũng 20 năm làm công tác hình sự.
Vào những cái ngày Tết như này thì gần như 20 năm qua tôi chưa có một năm nào có Tết cùng với gia đình một cách trọn vẹn.
Chúng tôi có những cái hôm mà 9 giờ sáng vẫn phải vào trại hỏi cung, giao thừa vẫn phải đi làm án giết người là việc bình thường.
Lính hình sự chúng tôi thì bình thường công việc rất vất vả rồi, thì những ngày Tết càng vất vả hơn.
Thì cái việc mà đảm bảo gìn giữ an ninh trật tự, giữ gìn bình yên cho nhân dân trong dịp Tết là việc rất là quan trọng.
Vì vậy là chúng tôi luôn luôn cố gắng hết sức thì trực những ngày Tết gần như đầy đủ 100% cả lãnh đạo và cả cán bộ chiến sĩ.
Những khi ăn Tết không được đúng ngày thì thôi chúng tôi cũng sẽ cố gắng.
Là ăn Tết sau, về chung vui với gia đình sau cũng được.
Mặc dù là cũng hơi buồn một tí vì không được về chung vui với gia đình vào đêm giao thừa.
Nhưng mà chúng tôi luôn luôn cố gắng quyết tâm vì tinh thần trẻ, vì sự bình yên, ấm no hạnh phúc nhân dân luôn luôn.
Cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tôi là Thượng úy Vũ Hồng Ngọc.
Hiện nay thì tôi đang công tác tại đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Hạ Long.
Đây thì cũng không phải là lần đầu tiên kể từ khi mà tôi khoác trên người bộ cảnh phục mà lại phải đón Tết xa nhà, không được ăn Tết cùng với gia đình.
Tôi thì cũng đã có gia đình, có con nhỏ.
Tuy nhiên thì tôi cũng rất là may mắn khi được gia đình tôi vẫn luôn ủng hộ ấy.
Nhiều khi thì tôi cũng thấy chạnh lòng bởi vì là không được đón một cái Tết trọn vẹn với gia đình.
Tuy nhiên thì cũng không chỉ có một mình tôi.
Còn tất cả các đồng nghiệp của tôi, trong đó thì cũng có các chị em phụ nữ cũng phải đón Tết ở đơn vị.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng rất là yêu nghề, cho nên là cũng động viên nhau.
Vì trong những ngày Tết như thế này thì chúng tôi cũng vẫn đã góp phần bảo vệ sự bình yên của nhân dân.
Mùa xuân về với nhiều nhiệm vụ mới.
Trách nhiệm, vinh dự và tự hào.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an.
Vẫn tiếp tục lên đường với niềm tin giữ vững bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Quý vị thân mến, xuân này, những người lính mũ nồi xanh Việt Nam tạm gác nỗi nhớ quê hương, gia đình.
Để thực hiện sứ mệnh cao cả dưới lá cờ Liên Hợp Quốc cùng lời hứa thiêng liêng của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Và hậu phương của họ năm nay cũng đón một cái Tết thật đặc biệt với sự thiếu vắng người thân, nhưng đầy ắp niềm tự hào.
Năm năm kể từ ngày kết hôn, đây là năm đầu tiên anh Nguyễn Hồng Dương đón Tết xa vợ.
Vốn không phải vào bếp làm cơm, nấu cỗ ngày Tết, nên năm nay mọi thứ có hơi chút bỡ ngỡ, lóng ngóng đối với người đàn ông này.
Đúng là rất là khác, tại vì tôi chưa từng có một cái Tết nào mà vợ lại không có ở nhà cả.
Vợ thì ngày Tết thì rất là nhiều việc, ví dụ như vợ thường là chuẩn bị hết tất cả mọi thứ, cơm nước, cỗ bàn.
Nhà mình.
Nhà tôi là nhà trưởng ấy, thì riêng ngày mùng 1 Tết đã phải 5 mâm cỗ rồi.
Thì năm nay cũng không biết là tính cỗ như nào.
Mọi năm thì mọi người cùng nhau làm việc nhà, dọn dẹp đồ chuẩn bị đón Tết ạ.
Năm nay không có mẹ ở nhà thì con thấy hơi hơi buồn.
Cháu thấy là nhiều công việc phải làm hơn bởi vì mẹ đi vắng rồi thì cháu phải tiếp nhận một số các công việc của mẹ.
Mà mẹ thì có một số công việc khá là khó khăn nên là cháu cũng không thể nào làm được rửa bát, xong mâm cỗ.
Thì nhiều bát quá cháu không lo được.
Chắc chắn là sẽ có những cái bỡ ngỡ rồi.
Nhưng mà được cái may mắn đối với tôi là có bố mẹ rồi là hai con cũng rất là chịu khó chăm chỉ.
Nên là tôi nghĩ là cũng cái vấn đề đấy không phải là vấn đề quá khó khăn.
Tết đến xuân về.
Hạnh phúc nào bằng.
Gia đình sum họp.
Thế nhưng vì nhiệm vụ, những người chiến sĩ mũ nổi xanh đã tình nguyện lên đường làm nhiệm vụ.
Tại đất nước Nam Sudan xa xôi, nơi đầy rẫy những bất ổn của chiến tranh.
Nỗi nhớ nhà ngày Tết chỉ có thể sẻ chia qua các cuộc gọi.
Chúc mừng năm mới. Chúc cả nhà luôn luôn mạnh khỏe, bình an.
Con sang sang đây công tác thì con mới thấy là hai cái chữ hòa bình ý, nó rất là quan trọng.
Nên là lời chúc nào con cũng gắn với chữ là bình an.
Bởi vì là ở đây hòa bình nó là quan trọng nhất.
Người ta chỉ cần có hòa bình thôi thì họ sẽ có thêm mọi thứ khác đi sau đấy là thì mới có phát triển, có hạnh phúc được.
Con thấy hai chữ bình an.
Bình thường như ở bên nhà mình chúc thì chúc mạnh khỏe, chúc an khang thịnh vượng.
Nhưng mà đôi khi cũng không có chữ bình an.
Nhưng mà thực ra con thấy là cái bình an nó quan trọng vô cùng.
Ở bên này người dân người ta chỉ cần có hòa bình thôi.
Nên là thì họ sẽ có gần như là tất cả.
Ngày Tết năm mới.
Thì đối với tôi thì cũng rất là muốn nhắn nhủ đến vợ mình là vợ sẽ yên tâm công tác.
Thì ở nhà thì có ông bà, có anh, rồi là có các con đang hết sức là ủng hộ em.
Thì em sẽ yên tâm làm việc và yên tâm công tác.
Tết này cũng có những gia đình nhỏ thiếu vắng người chồng.
Vắng các anh.
Các chị vừa làm mẹ, vừa làm cha, chăm sóc con cái.
Vừa là người con hiếu thảo, thay chồng lo Tết chu toàn nội ngoại hai bên.
Năm nay thì anh đi xa đi công tác.
Tuy nhiên thì anh cũng cứ yên tâm bởi vì là mình sẽ cố gắng hết sức.
Tất cả những việc nặng trước đây thì đều là do anh đảm nhận.
Thì mình bố trí hài hòa công việc cơ quan để có những cái buổi dành toàn bộ cho gia đình cũng như là cho con.
Lo được cho một cái Tết vẫn vẹn toàn.
Như khi có anh ở nhà, các anh cứ yên tâm.
Đã có những người hậu phương, những người vợ, những người chồng, các người con, thậm chí là các người mẹ, người bố.
Luôn luôn ở bên cạnh các anh và cổ vũ cho các anh.
Hành trình vì hòa bình không chỉ là hành trình vượt hơn 10.000 cây số từ Việt Nam đến với Cộng hòa Nam Sudan.
Nơi những chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ.
Đó còn là hành trình của mỗi người lính và cả gia đình họ.
Qua nỗi nhớ người thân, tạm gác những niềm vui, những phút giây bình yên của riêng mình.
Để góp phần tạo ra bình yên cho hàng triệu người.
Hôm nay mùng 1 Tết Nguyên đán, toàn quốc xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông, làm chết 11 người và 16 người bị thương.
Thông tin vừa được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong đó giao thông đường bộ xảy ra 16 vụ tai nạn, làm chết 10 người và 16 người bị thương.
Giao thông đường sắt xảy ra một vụ khiến một người tử vong.
Về xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện lập biên bản xử phạt 2.091 trường hợp, phạt tiền hơn 4 tỷ đồng.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn, lực lượng chức năng đã xử lý 729 trường hợp, so với cùng kỳ năm ngoái tăng 524 trường hợp.
Một tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại phần đất trống thuộc xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang triệt phá.
Lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 34 đối tượng, tang vật thu giữ và tạm giữ gồm 81 xe mô tô, gần 380 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Tụ điểm đá gà trên do Trương Văn Lượng, Trần Thanh Bằng và Lương Thanh Bảo tổ chức.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã bàn giao vụ việc cùng đối tượng cho Công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra xử lý.